Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về vùng áp thấp trên Biển Đông.
Cụ thể, hồi 7 giờ ngày 8 tháng 8, vị trí vùng áp thấp đã nằm trên khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, từ vĩ tuyến 15,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 110,0 đến 112,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, cấp 3.
Trở lại với thời tiết trên đất liền trong hôm nay và ngày mai.
Các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông.
Nên thời tiết khá là khô ráo với nền nhiệt độ tăng nhẹ, giao động từ 24 đến 33 độ.
Nhưng sau đó từ ngày mười tháng 8, cùng với sự dịch chuyển sát bờ của vùng áp thấp.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to, cần đề phòng với lốc xét, gió giật mạnh.
Và nguy cơ xảy ra ngập úng nơi trũng thấp.
Cùng với mưa thì nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm dần.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do ít chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp trên biển đông hơn.
Nên mưa rông mạnh sẽ tăng từ ngày 11 tháng 8.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì 2 ngày tới tại đây nhiệt độ cao nhất vẫn ở trong ngưỡng là 30 đến 33 độ.
Sau đó cùng với mưa tăng thì nền nhiệt độ mới giảm dần.
Do nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa rào và rông trong 3 ngày tới.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Cần đề phòng hiện tượng ngập úng nơi trũng thấp.
sạt lở đất đá khu vực ven sông suối.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không cao.
Chỉ giao động từ 23 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ba ngày tới cũng duy trì mưa rông diện rộng.
Có nơi mưa to đến rất to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ cao xảy ra ngập úng vùng trũng thấp.
Nên nhiệt độ tại đây cũng không quá cao.
Giao động từ 23 đến 34 độ.
Trong ngày và đêm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Sau đó tới ngày mười tháng 8.
Mưa có xu hướng tạm giảm về lượng.
Nên nhiệt độ trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Với cao nhất ngày mai là
Và sau đó tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay tại đây có mưa rào.
Và rông rải rác.
Sang đến ngày mai thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Và đến ngày 11 thì mưa rông mới có xu hướng.
Giảm dần về lượng.
Nên nhiệt độ trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.

23 đến 33 độ.